Chiều qua 17 tháng 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ gần 20.000 bao thuốc lá nhập lậu.
Do đối tượng Nguyễn Vĩnh Khương vận chuyển bằng xe ô tô.
Toàn bộ tăng vật đã được chuyển giao cho phòng cảnh sát kinh tế để điều tra về hành vi vận chuyển hàng lậu.
Theo điều tra ban đầu, sáng ngày 17 tháng 2 tại km 1822 quốc lộ 1A thành phố Long Khánh.
Tổ công tác bắt quả tang xe ô tô du lịch 7 chỗ biển kiểm soát 63A 07766 do Nguyễn Vĩnh Khương sinh năm 1900.
Ngụ tỉnh Khánh Hòa điều khiển, hướng từ Đồng Nai đi Bình Thuận, đang chở theo nhiều thùng hàng thuốc lá lậu.
Kiểm tra trên xe ô tô, lực lượng công an phát hiện gần 12.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Chủ yếu là loại thuốc Z và hero được cất giấu trên các băng ghế phía sau.
Tại cơ quan công an, Khương khai nhận vận chuyển số thuốc lá trên cho một người phụ nữ tên Thủy.
Chưa rõ lai lịch từ Bình Dương đi La Di, tỉnh Bình Thuận. Trước đó, Khương đã hai lần vận chuyển thuốc lá lậu.